Thêm một vụ hỗn chiến đã được ngăn chặn kịp thời vào chiều ngày hôm qua.
Nhóm thanh niên gồm 23 đối tượng với nhiều hung khí hẹn nhau trên bãi biển xã Phổ An, thị xã Đức Phổ.
Đã bị công an thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi phát hiện.
Do có mâu thuẫn từ trước với Đỗ Tiến Phát, 16 tuổi, trú tại thị xã Đức Phổ.
Nhóm của Tùng gồm 15 người đã hẹn đánh nhau với nhóm của Phát gồm 7 thanh niên.
Hai nhóm hẹn nhau tại bãi biển thôn Hội An 2, xã Phổ An.
Nhóm của Tùng mang theo 7 con dao, kiếm, mã tấu các loại.
Còn nhóm của Phát mang theo ba con dao tự chế để chuẩn bị đánh nhau.
Nhận được tin báo, các đội nghiệp vụ công an thị xã Đức Phổ phối hợp với công an xã Phổ An.
Nhanh chóng triển khai lực lượng, kịp thời phát hiện ngăn chặn.
Không để hai nhóm thanh niên thực hiện hành vi hỗn chiến.